Tại tỉnh Sóc Trăng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cùng đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc với tỉnh ủy tỉnh Sóc Trăng về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm và phương hướng phát triển 6 tháng cuối năm 2000.
Theo báo cáo của tỉnh Sóc Trăng, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh có nhiều chuyển biến tích cực, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 6,11%, giá trị sản xuất công nghiệp trên 12.000 tỷ đồng.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đánh giá cao sự nỗ lực của tỉnh Sóc Trăng trong phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý, tỉnh cần có những giải pháp giảm nghèo bền vững và hiệu quả, đặc biệt cần tập trung nâng cao chất lượng và sản lượng trong ngành tôm.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị tỉnh Sóc Trăng cần quan tâm đến giáo dục, nhất là vùng sâu, vùng xa, con em đồng bào dân tộc Khmer, bảo tồn các giá trị văn hóa dân tộc, thực hiện đồng bộ các giải pháp để truyền thông, giáo dục, ngăn chặn suy thoái đạo đức, lối sống, tăng cường các chính sách về dân tộc, góp phần đảm bảo an ninh, chính trị, trật tự an toàn xã hội.